Những ngày qua, dịch Covid-19 lại có diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tại thủ đô Hà Nội, trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 11, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm đã ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới.
Do vậy, quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định xác định khu vực cách ly y tế tại ba tổ dân phố.
Số 1, tổ dân phố số 5, tổ dân phố số 6, phường Phú Đô kể từ 18 h ngày 8 tháng 11 đến 18 h ngày 22 tháng 11.
Ngay trong tối ngày hôm qua, Chủ tịch UBND quận Nam Từ Liêm đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tại phường Phú Đô.
Yêu cầu phường kích hoạt lại toàn bộ các đơn vị và cơ quan liên quan đến tổ đội, đơn vị về phòng chống dịch.
Đồng thời thể chế bằng toàn bộ các văn bản pháp lý.